Phía đông kinh tuyến 113,5 độ kinh đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Theo Tổng cục Khí tượng Thủy văn, bão Noru là cơn bão mạnh nhất trong vòng 5 năm trở lại đây và là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Cơn bão này thậm chí được tiếp thêm nhiều năng lượng nên ngày càng có xu hướng mạnh lên khi đi vào Biển Đông.
Trước diễn biến này, vào chiều ngày 25 tháng 9, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã chủ trì cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai với các địa phương vùng ảnh hưởng nhằm chủ động ứng phó.
Các lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương cũng đã sẵn sàng theo phương án kịch bản đề ra để hỗ trợ sơ tán, đảm bảo an toàn cho người dân.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nhấn mạnh các địa phương phải rà soát kỹ tất cả các cơ sở vật chất, cơ sở sung yếu, có giải pháp trước khi bão đổ bộ.
Sẵn sàng phương án sơ tán hơn 93 hộ dân với gần 370 người dân.
Các bộ ngành địa phương cần chủ động tổ chức thực hiện di tản người dân, kêu gọi tàu thuyền tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác.
Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương tạm dừng hoãn một số các cuộc họp không thực sự cần thiết để lãnh đạo chỉ đạo phòng chống bão.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão Noru, hàng nghìn tàu thuyền của ngư dân các tỉnh miền Trung đã vào các âu thuyền để tránh trú đảm bảo an toàn.
Một số hồ chứa nước trên địa bàn.
Cũng đã và đang xả nước điều tiết nước ứng phó trước dự báo có mưa lớn xảy ra.
Hiện nay tỉnh Phú Yên có 396 tàu cá với gần 2.380 lao động đang hoạt động khai thác trên biển.
Tất cả tàu cá đã nắm được thông tin bão Noru, chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tại Quảng Ngãi vào sáng nay, hàng trăm tàu cá đã khẩn trương di chuyển vào các khu neo đậu.
Tỉnh Quảng Ngãi sẵn sàng phương án di rời, sơ tán khoảng 24.600 hộ dân với hơn 84.400 người.
Đến nơi an toàn. Việc di rời sơ tán dân trước 18 h ngày 27 tháng 9, riêng huyện Lý Sơn hoàn thành trước 9 giờ sáng cùng ngày.
Ứng phó với bão Noru, Quảng Nam sẵn sàng kịch bản di rời 400.000 người khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn trước khi bão đổ bộ vào đất liền.
Tỉnh Nghệ An đã có 2.836 phương tiện tàu thủy và 12.601 lao động đang neo đậu tại bến.
Có 512 phương tiện với 3.196 lao động đang hoạt động trên biển, không có phương tiện nằm trong vùng nguy hiểm.
Chuyển sang một số thông tin về an ninh trật tự.
Công an thành phố Tân An, tỉnh Long An đang điều tra nhóm côn đồ cầm hung khí xông vào phòng cấp cứu bệnh viện Đa khoa Long An, tấn công bệnh nhân và đập phá tài sản.
Thông tin ban đầu vào khoảng 17 h 50 phút ngày 23 tháng 9, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Long An tiếp nhận cấp cứu cho một bệnh nhân bị thương ở đầu và tay.
Đến khoảng 18 giờ, nhóm 6 người đi vào khoa cấp cứu, ba trong số 6 người này cầm hung khí tìm bệnh nhân trên.
Thấy nhóm người trên đi vào, người đưa bệnh nhân vào cấp cứu liền nấp dưới dàn máy thở.
Thấy vậy các đối tượng đã dùng hung khí chém vào máy thở, bị bảo vệ bệnh viện truy đuổi, các đối tượng đã bỏ lại hai xe máy rồi bỏ trốn.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường cùng chú Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc.
Trước đó, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Cường và Nam có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an phát hiện Nam và Cường cho nhiều người dân vay lãi nặng với tổng số tiền 370 triệu đồng, lãi suất từ 182 đến 365% một năm, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Hiện công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.